Ngày hôm nay, Công an thị xã Thuận An của tỉnh Bình Dương cho biết đang tạm giữ 21 thanh niên để tiếp tục điều tra về việc dùng hung khí gây mất trật tự trên địa bàn.
Do có mâu thuẫn trong việc chơi đá gà thắng thua bằng tiền từ trước đó, hai nhóm đã chuẩn bị nhiều hung khí rồi hẹn nhau đến khu vực chợ đêm Hòa Lân, phường Thuận Giao, thị xã Thuận An.
Khi đang chuẩn bị hỗn chiến thì bị đội cảnh sát hình sự công an thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương phát hiện ngăn chặn kịp thời.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ 21 đối tượng và thu giữ nhiều tang vật gồm súng tự chế, dao, mã tấu, cây gậy.
Trong số tang vật trên có hung khí nghi là lựu đạn và một số nghi là chất ma túy.
Xét nghiệm nhanh phát hiện có 9 trong số 21 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Công an tỉnh Nghệ An vừa cho biết đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong đó thì các đối tượng dùng thủ đoạn sử dụng các trang web và mạng xã hội để lừa bán số lô số đề.
Kèo bóng đá chiếm đoạt số tiền trên 26 tỷ đồng.
Trước đó vào ngày 17 tháng 1, Công an tỉnh Nghệ An đã bắt giữ 8 đối tượng để làm rõ về hành vi chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng gồm Nguyễn Văn Thường, Trần Văn Toàn, Nguyễn Văn Hiếu, Hồ Văn Thành, Nguyễn Xuân Toản, Nguyễn Đức Nhật, Hồ Đình Tài, Nguyễn Xuân Trung.
Cùng chú tại xã Quỳnh Lâm, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Vật chứng thu giữ gồm 19 thẻ ATM, 4 ô tô, 2 sổ tiết kiệm trị giá 1 tỷ đồng và nhiều vật chứng khác.
Bước đầu cơ quan điều tra đã chứng minh số tiền các đối tượng chiếm đoạt được hơn 26 tỷ đồng.
Ban đầu một vài đối tượng lập trang web lừa đảo, sau đó truyền tay nhau và lôi kéo nhiều người tham gia.
Sau khi đã thuần thục thì mỗi đối tượng tách ra làm độc lập.
Do đó, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố 8 đối tượng trong 8 vụ án khác nhau.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An đã chuyển 5 vụ án, 5 đối tượng cho công an huyện Quỳnh Lưu.
Tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền, đồng thời đang tiếp tục điều tra mở rộng 3 vụ án.
Củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng trước pháp luật.
Hoặc mạo danh người khác ký tên trên hợp đồng giao dịch có liên quan đến các tài sản với giá trị lớn.
Tại các tổ chức hành nghề công chứng để lừa.
Điều này thì đã gây bất an cho các công chứng viên, cũng là nỗi ám ảnh cho người dân khi thực hiện giao dịch.
Vì họ rất dễ trở thành nạn nhân.
Chỉ cần gõ từ khóa nhận làm giấy tờ và tìm kiếm kết quả, tôi nhận được hàng trăm địa chỉ.
Với những lời mời hấp dẫn, tem thật phôi thật 100% hay đầy đủ hồ sơ công chứng thật.
Đóng vai là người đang có nhu cầu mua bằng thạc sĩ, tôi đã liên hệ với một nơi nhận làm giấy tờ.
Theo như trên mạng.
Khi được hỏi cần chuẩn bị những gì, bên làm khẳng định chỉ cần cung cấp đầy đủ thông tin.
Như ngày tháng năm sinh, họ tên, trường cần làm bằng, bằng tốt nghiệp đại học.
Tôi sẽ có một tấm bằng thạc sĩ như mong muốn với giá 4 triệu 500.
Đồng. Em gửi thông tin ngày tháng năm sinh của em, tên em, trường cần làm.
Rồi nơi sinh của em với năm tốt nghiệp là được rồi.
Nhưng mà như vậy thì có đảm bảo được lúc mà khi đi công chứng không bị phát hiện không anh? Sao phát hiện được, em sợ cho anh công chứng sẵn cho em rồi.
Tình trạng làm giấy tờ giả để lừa đảo đang ngày một gia tăng.
Ngoài việc làm giả bằng cấp, giấy phép, thời gian gần đây còn xuất hiện tình trạng làm giả giấy tờ nhà đất.
Giấy xác nhận tình trạng hôn nhân với nhiều thủ đoạn khác nhau, gây khó khăn rất lớn cho hoạt động công chứng.
Đây thật sự là vấn đề đáng lo ngại bởi nếu những giấy tờ này trót lọt và được đưa ra giao dịch.
Sẽ gây ra những hệ lụy hết sức phức tạp cho xã hội.
Khi phát hiện rất khó xử lý, tức là mình phải dùng nhiều biện pháp.
Kể cả như khi mình nói là có nghi ngờ giả thì gọi công an tới nơi rồi á thì người dân đã bỏ chạy hết.
Bỏ là giấy tờ thật giả.
Các cái cơ quan chức năng phải hiểu rằng công chứng viên trong cái việc công chứng giấy tờ mà xảy ra giấy tờ thật giả.
Giả chúng tôi không hề mong muốn.
Và người dân có thể bị lừa một lần trong đời.
Còn công chứng viên ngày nào cũng ngồi chứng kiến cái việc này.
Và là hàng ngày là có thể là nạn nhân của việc này.
Nên khi có sự việc giả xảy ra.
Thì mong các cơ quan chức năng xem công chứng viên là một nạn nhân.
Và phải giải quyết cái việc này nó mang tính thấu đáo.
Mặc dù không luật nào quy định công chứng viên phải phát hiện ra giấy tờ thật bằng mắt thường.
Nhưng trước thực trạng trên, công chứng viên ở các phòng công chứng.
Buộc phải tự trang bị kiến thức, dùng những kinh nghiệm để phát hiện.

Phòng cũng phải tự trang bị những loại máy soi chiếu giấy tờ giả.
Phòng soi chiếu giấy tờ giả.
Hiện nay, ngoài sự hỗ trợ về máy móc.
Các phòng công chứng đã có phần mềm liên thông với nhau.
Để thông báo về tình trạng hồ sơ giả.
Tránh tình trạng hồ sơ tuồn từ phòng công chứng này sang phòng công chứng khác để chứng thực.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Phát hiện 124 trẻ ở Bắc Ninh nhiễm sán lợn.
Hiện công an tỉnh Bắc Ninh đang khẩn trương điều tra hành vi cung cấp thực phẩm không đảm bảo an toàn cho trường học.
Lở đất tại tỉnh Sơn Tây miền Bắc Trung Quốc khiến 10 người thiệt mạng, hàng chục người bị thương và mất tích.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Diễn ra trong khoảng 2 tiếng đồng hồ, vụ cháy khách sạn tại Hải Phòng vào trưa ngày hôm nay đã gây thiệt hại cả về người và tài sản.
Theo thông tin từ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Thành phố Hải Phòng. Nạn nhân thiệt mạng trong vụ hỏa hoạn chính là một nữ nhân viên tại khách sạn Sao Mai, địa chỉ số 54 đường Lạch Tray, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Đáng chú ý, nữ nhân viên thiệt mạng này chính là người đã gọi điện thông báo về vụ cháy với cơ quan chức năng.
Nguyên nhân ban đầu khiến nạn nhân tử vong được xác định là do ngạt khói.
Trước đó vào khoảng 9 giờ 55 phút, khách sạn Sao Mai đã xảy ra cháy.
Ngay khi nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy Hải Phòng đã điều động 6 phương tiện cùng 100 cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường chữa cháy.
Đến 11 h 55 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản đã được dập tắt, không để cháy lan ra các nhà xung quanh.
Hiện chưa có thống kê chi tiết về thiệt hại. Các cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
các cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc

Bộ.
Công Thương vừa có khuyến cáo người tiêu dùng tuyệt đối không sử dụng sản phẩm phô mai từ sữa dê được nhập khẩu từ Pháp, đồng thời báo với cơ quan chức năng gần nhất nếu phát hiện địa chỉ bán sản phẩm này.
Trước đó, Ban thư ký mạng lưới cơ quan an toàn thực phẩm quốc tế đã gửi cảnh báo tới cơ quan chức năng Việt Nam về sản phẩm phô mai nhập khẩu từ Pháp nhiễm E. coli, đồng thời cho biết cơ quan quản lý Pháp đã thu hồi các sản phẩm bị ảnh hưởng.
Bộ Công Thương yêu cầu các cơ quan kiểm tra nhà nước đối với thực phẩm nhập khẩu do Bộ Công Thương chỉ định thông báo với cá nhân doanh nghiệp thu hồi sản phẩm phô mai có tên thương mại là Hadi Affiner.
Số lô nhập khẩu là từ 10 đến 13 đến 10 đến 33. Nhập khẩu từ Pháp trong trường hợp cá nhân doanh nghiệp nhập khẩu đăng ký kiểm tra nhà nước tại cơ quan.
Thời hạn sử dụng của sản phẩm là tốt nhất trước là ngày 1 tháng 3 đến ngày 26 tháng 3 năm 2022.
Tên sản phẩm bị thu hồi nhập khẩu về Việt Nam là Valencay AOC Affiner Hadi.
Bộ Công Thương cũng yêu cầu áp dụng phương thức kiểm tra chặt đối với từng lô hàng sản phẩm phô mai nhập khẩu từ Pháp với tên gọi trên kể từ ngày theo thông báo đến khi có thông báo ngừng của Bộ Công Thương.
Để làm xét nghiệm về sán dây lợn, nâng tổng số phụ huynh đưa con em đi khám lên tới hơn 1.600 trẻ chỉ sau 3 ngày.
Kết quả bước đầu thì đã có hơn 100 trẻ dương tính với sán lợn dây. Đây là con số lớn nhất trong lịch sử của ngành truyền nhiễm Việt Nam.
Giờ chiều, tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, vẫn là bầu không khí căng thẳng. Những phụ huynh đưa con đi khám, ngoài lo lắng, căng thẳng.

Cho bà con yên tâm chứ cứ thế này nóng ruột lắm.
Tương tự, tại Viện Sốt rét Ký sinh trùng Côn trùng Trung ương ngày hôm nay vẫn có khoảng hơn 200 phụ huynh đưa con đi khám.
Những đứa trẻ tranh thủ ngủ trên tay mẹ.
Bởi chúng phải dậy từ 2 giờ sáng để đi khám.
Chị Nguyễn Thị Dung đưa hai con đi khám thì cả hai cháu đều dương tính với sán lợn.
Em rất buồn, em cả hai cháu đã bị.
Em mong muốn là các cơ quan chức năng lại làm rõ để cho các bậc phụ huynh.
Người ta yên tâm, chứ bây giờ từ sáng đến giờ là rất nhiều cháu bị.
Theo báo cáo của Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương và Viện Sốt Z Ký sinh trùng Côn trùng Trung ương.
Trong 3 ngày từ 15 đến sáng ngày hôm nay, ngày 17 tháng 3, đã có hơn 1.600 trẻ đến khám sán lợn.
Kết quả bước đầu 124 trẻ dương tính với sán lợn.
Và đây chắc chắn chưa phải là con số cuối cùng, vì danh sách khám còn hàng trăm cháu đang đợi kết quả.
Tuy nhiên, bác sĩ cũng đưa ra lời khuyên với những trẻ có kết quả dương tính.
Tôi cũng giải thích cho mẹ của các bé mà có cái bệnh nhi mà dương tính với cái ấu trùng sán lợn thì mới thực sự bình tĩnh.
Cái đây nó chỉ là một cái xét nghiệm để đánh giá sơ bộ ban đầu cái nhiễm ấu trùng sán lợn.
Cũng chưa có gì là nặng nề cả thì bố mẹ phải thực sự là yên tâm để chúng tôi cùng phối hợp để kiểm tra một số xét nghiệm khác.
Để mới khẳng định được là cái hướng điều trị của các bé như nào và cái hướng theo dõi các bé như nào để các bé thì yên tâm.
Lãnh đạo UBND tỉnh Bắc Ninh cho biết sẽ mời Viện Sốt Z Ký sinh trùng Côn trùng Trung ương.
Điều tra vấn đề dịch tễ tại huyện Thuận Thành, chỉ đạo các cơ quan liên quan của tỉnh.
Nghiên cứu tình hình bệnh lợn gạo và giải pháp khắc phục và đưa ra hướng giải quyết triệt để.
Nhưng qua đây một lần nữa dóng lên hồi chuông báo động cho nhiều trường về vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm tại trường học.
Riêng phụ huynh có con đến trường không tránh khỏi tâm lý hoang mang.
Không ít người đặt ra câu hỏi liệu ngôi trường con mình đang học có an toàn về thực phẩm.
Tại Đắk Lắk, sau hơn một tuần tổ chức với rất nhiều hoạt động ý nghĩa, vào tối ngày hôm qua, lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột.
Lần thứ 7 năm 2019 đã bế mạc tại quảng trường mùng 10 tháng 3 với chủ đề Đắk Lắk và những người bạn.
Diễn ra từ ngày 9 tháng 3 đến ngày 16 tháng 3, lễ hội đã thu hút trên 50.000 lượt du khách đến Đắk Lắk, trong đó có 6.000 khách quốc tế.
Bảy hoạt động chính của lễ hội đều có ý tưởng độc đáo, tạo ấn tượng đặc sắc tinh hoa đại ngàn.
Trong đó hội chợ triển lãm chuyên ngành cà phê thu hút 230 đơn vị với hơn 800 gian hàng của các doanh nghiệp sản xuất, chế biến, xuất khẩu cà phê trong và ngoài nước tham gia.
Thu hút hơn 200.000 lượt khách đến tham quan, ký kết hợp tác và mua sắm.
Hội nghị xúc tiến đầu tư khu vực Tây Nguyên đã có 38 dự án được trao quyết định chủ trương đầu tư, giấy chứng nhận đăng ký đầu tư, biên bản ghi nhớ với tổng số vốn hơn 71.000 tỷ đồng.
Lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 7 năm 2019 đã khép lại với nhiều thành công và để lại ấn tượng tốt đẹp trong lòng người dân, bạn bè, du khách, các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Bên cạnh việc tiếp tục quảng bá xúc tiến thương mại, nâng cao giá trị của thương hiệu cà phê Buôn Ma Thuột nói riêng và cà phê của Tây Nguyên, Việt Nam nói chung.
Tỉnh Đắk Lắk sẽ tiếp tục hướng tới định vị thương hiệu của địa phương, xây dựng hình ảnh mới về một Đắk Lắk với khát vọng vươn lên dựa trên nền tảng văn hóa truyền thống để phát huy, loan tỏa giá trị của tinh hoa Đại Ngàn.
Hội báo toàn quốc 2019 đã chính thức khép lại với lễ bế mạc và trao giải được tổ chức vào chiều nay tại thủ đô Hà Nội.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã đến dự chúc mừng, động viên ban tổ chức và những người làm báo cả nước.
Dự buổi lễ còn có đông đảo các đồng chí lãnh đạo các bộ ban ngành đoàn thể trung ương, lãnh đạo các địa phương, lãnh đạo và hội viên Hội Nhà báo các cấp.
Lãnh đạo các cơ quan báo chí, đại diện các nhà tài trợ, sinh viên các trường báo chí, công chúng yêu mến báo chí.
Diễn ra từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 3, Hội báo toàn quốc năm nay với 76 khu vực trưng bày, gồm 112 gian trưng bày tiêu chuẩn.
Đã thu hút sự tham gia nhiệt tình của gần 200 đơn vị, bao gồm các cơ quan báo chí, các cấp hội nhà báo từ trung ương đến địa phương, các cơ sở đào tạo báo chí.
Cụm hội nhà báo các tỉnh thành phố và đáng khích lệ là có 9 hội nhà báo địa phương có gian trưng bày riêng rất có bản sắc.
Đây thực sự là cuộc hội tụ nghề nghiệp văn hóa tinh thần đặc sắc của những người làm báo và công chúng báo chí cả nước.
Tôn vinh và động viên những người làm báo cả nước, ban tổ chức đã trao hàng trăm giải thưởng thuộc 6 hạng mục: giải gian trưng bày ấn tượng.
Giải chương trình phát thanh truyền hình ấn tượng dịp Tết Kỷ Hợi 2019, giải bìa báo Tết đẹp, giải phóng sự xuất sắc về đề tài môi trường biến đổi khí hậu.
Giải đồng hạng công trình nghiên cứu khoa học và nghiệp vụ báo chí, giải giao diện báo điện tử đẹp.
Liên chi hội Nhà báo Bộ Công an tham gia hội báo năm nay ở tất cả các hạng mục và vinh dự đạt giải A, gian trưng bày ấn tượng, giải B, bìa báo Tết đẹp và chương trình Gala Người giấu mặt đạt giải chương trình phát thanh truyền hình ấn tượng dịp Tết Kỷ Hợi 2019.
Trước đó vào sáng ngày hôm nay, trong khuôn khổ Hội báo toàn quốc 2019, diễn đàn Nhà báo trẻ với các thế hệ nhà báo đã nhận được sự quan tâm của các bạn trẻ yêu mến nghề làm báo.
Cũng tại diễn đàn, nhiều sinh viên báo chí đặt ra câu hỏi cho các nhà báo xung quanh vấn đề kỹ năng làm báo trong thời đại công nghệ hiện nay.
Tại buổi giao lưu, nhà báo Hồ Quang Lợi, Phó Chủ tịch Thường trực Hội Nhà báo Việt Nam nhấn mạnh, mục đích của cuộc giao lưu là giúp các nhà báo trẻ, sinh viên trường báo giải đáp thắc mắc trong kỷ nguyên số hiện nay.
Đồng thời, diễn đàn cũng là buổi giao lưu vô cùng ý nghĩa giữa các nhà báo trẻ với các thế hệ nhà báo.
Rất nhiều vấn đề liên quan đến báo chí trong thời đại công nghệ 4.0 cũng được các đại biểu và các thế hệ nhà báo, đặc biệt là các bà nhà báo trẻ và các bạn sinh viên ngành báo chí quan tâm và thảo luận. Xu hướng cởi mở, chia sẻ.
Diễn đàn này đã thực sự là cơ hội cho những người làm báo được giao lưu, học hỏi và đổi mới.
Vào sáng ngày hôm nay, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã tham gia hưởng ứng Ngày Chủ nhật xanh. Đây là công trình thanh niên của Đoàn Thanh niên Công an tỉnh.
Được biết, ngày Chủ nhật xanh năm 2019 do Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế phát động nhằm đảm bảo môi trường, cảnh quan đô thị và khu vực nông thôn trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế ngày càng xanh sạch, không rác thải, hướng đến mục tiêu xây dựng tỉnh Thừa Thiên Huế theo hướng đô thị, di sản, văn hóa sinh thái, cảnh quan thân thiện với môi trường.

được biết ngày chủ nhật xanh năm hai nghìn mười chín do ủy ban nhân dân tỉnh thừa thiên huế phát động nhằm đảm bảo môi trường cảnh quan đô thị và khu vực nông thôn trên địa bàn tỉnh thừa thiên huế theo hướng đô thị